Trung tâm Y tế Dự phòng huyện, Bệnh viện Đa khoa huyện Quế Phong phối hợp với trạm y tế xã, đồn biên phòng Hạnh Dịch, Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã tiến hành cấp phát kháng sinh phòng chống dịch bệnh viêm cầu thận miễn phí cho học sinh, giáo viên trường tiểu học và trường trung học cơ sở xã Hạnh Dịch và các hộ dân có người mắc bệnh trên địa bàn xã.
Em học sinh và 20 giáo viên tại điểm trường tiểu học và trung học cơ sở xã Hạnh Dịch, huyện Quế Phong cùng với 11 hộ gia đình có người mắc viêm cầu thận trên địa bàn được cấp phát thuốc miễn phí.
Theo kế hoạch, đoàn sẽ tiến hành cho các em học sinh, thầy cô giáo tại điểm trường cấp 1 và cấp 2 và các gia đình có trường hợp mắc bệnh viêm cầu thận uống thuốc trong 3 ngày liên tiếp.
Trong thời gian qua, trên địa bàn xã Hạnh Dịch, huyện Quế Phong đang xảy ra dịch bệnh viêm cầu thận khiến 20 trường hợp có triệu chứng mắc bệnh.
Trong đó đã có hai em học sinh là Lô Văn Hiếu và Lô Văn Tú tử vong.